Trong hai ngày 13 và 14 tháng 7, Viettel Lai Châu, Bệnh viện E, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lai Châu tổ chức hoạt động khám sàng lọc bệnh tim miễn phí cho trẻ em dưới 16 tuổi.
Các trường hợp chỉ định can thiệp phẫu thuật là con em các hộ gia đình khó khăn sẽ được Viettel phối hợp với các đơn vị tài trợ và chương trình phẫu thuật miễn phí.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lai Châu.
Trong số các cháu đến khám lần này, nhiều cháu đã bị bệnh tim nhưng do hoàn cảnh khó khăn nên không có điều kiện phẫu thuật.
Nhiều cháu được các bậc phụ huynh đưa đến khám với mục đích có thể phát hiện sớm và yên tâm cho sức khỏe của con em mình.
Chương trình thực sự ý nghĩa khi đem ước vọng đến cho nhiều gia đình khó khăn ở Lai Châu.
Cháu có một bác ở dưới Nậm Lỏng này gọi điện thoại bảo trên này có chương trình cho đi khám ạ.
Nên cháu mới biết lên. Ở nhà thì lo lắm, cho đi khám mà không bị sao thì yên tâm ạ.
Trước kia cháu lên đây thì bác sĩ bảo cho xuống Hà Nội nhưng mà hoàn cảnh nhà cháu hơi thiếu nên là không cho xuống được ạ.
Tại Lai Châu lần này đã khám sàng lọc cho gần 3.000 trẻ em, phát hiện hơn 100 trường hợp mắc bệnh tim.
Trong đó có hơn 70 em sẽ theo dõi và 30 trường hợp được chỉ định can thiệp phẫu thuật.
Những trường hợp được chỉ định can thiệp phẫu thuật sẽ được Viettel cùng các đơn vị hỗ trợ miễn phí.